Nhận thức tư tưởng của cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân về đường lối lãnh đạo của Đảng, đẩy mạnh quá trình tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ ta. Một trong những âm mưu thâm độc của chúng là tấn công vào nền tảng tư tưởng của Đảng.
Bằng cách phủ nhận, xuyên tạc về chủ nghĩa Mark Lenin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Không chỉ có vậy, sự vô nhân tính của chúng còn được thể hiện trong việc bôi nhọ hình ảnh.
Thân thế, sự nghiệp cách mạng và những công hiến to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cho độc lập tự do của dân tộc cũng như phong trào giải phóng nhân dân các dân tộc thuộc địa áp bức trên thế giới.
Điều đã được cả thế giới công nhận tôn vinh.
Thậm chí là cả những chính trị gia có tư tưởng đối lập thù địch với Việt Nam thừa nhận.
Mỗi dịp sinh nhật Bác, những luận điệu trơ trẽn ấy lại được chúng tung ra với sự hằn học tức tối.
Điều đó càng cho thấy bản chất bỉ ổi của những kẻ khuyết tật về tư tưởng.
Cố vớt vát sự thất bại của chúng bằng những thủ đoạn đê hèn.
Kỷ niệm 132 năm ngày sinh của người, xin mời quý vị cùng chúng tôi nhận diện những luận điệu xuyên tạc này.
Để thấy rõ hơn ý đồ mà chúng đang theo đuổi.
Bác không chỉ là anh hùng giải phóng tộc.
Mà Bác là nhà văn hóa kiệt xuất.
Một biểu tượng của một cái gọi là.
Của cái ngọn cờ giải phóng dân tộc.
Không chỉ với Việt Nam.
Mà với các dân tộc bị áp bức.
Một Hồ Chí Minh không chỉ là biểu tượng.
Của cái văn hóa Việt Nam.
Mà Hồ Chí Minh còn là biểu tượng của văn hóa nhân loại.
Khát vọng vươn tới một thế giới hòa bình.
Khát vọng về cho mỗi người dân.
Đều được hưởng cuộc sống.
Thực sự tự do hạnh phúc.
Thì phải chăng đó đâu phải chỉ là khát vọng.
Người dân Việt Nam mình.
Và khát vọng của nhân loại.
Sự ngưỡng mộ kính trọng của quốc tế.
Trước một nhân cách lớn.
Một con người vĩ đại còn được thể hiện.
Khi bác qua đời.
Tất cả các dân tộc tiến bộ thế giới.
Đều thăm viếng, chia sẻ.
Sự mất mát to lớn của Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân Việt Nam.
Một con người đã cống hiến cả cuộc đời.
Cho đất nước, vì hạnh phúc của nhân dân.
Được nhà thơ Tố Hữu phác họa chân thực.
Trong những câu thơ đầy nước mắt.
Khi người đi xa.
Khiến ngay cả những người vô cảm nhất.
Cũng không khỏi bùi ngùi.
Bác để tình thương cho chúng con.
Một đời thanh bạch.
Chẳng vàng son.
Mong manh áo vải hồn muôn trượng.
Hơn tượng đồng phơi.
Những lối mòn.
Tình bao la.

Bến của người là như vậy.
Không chỉ lo cho thân phận của nhân dân Việt Nam.
Mà Bác còn đồng cảm, thương yêu nhân loại bị áp bức.
Đó là sự thật không thể phủ nhận, chối bỏ.
Chỉ những kẻ không còn lương tri.
Mất hết tiếng người như Nguyễn Văn Đài.
Mới có thể nghĩ ra những điều quái đản.
Để kêu gào với những luận điệu kiểu như.
Việc xây dựng và bảo quản thi hài.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là tốn kém, lãng phí và ảnh hưởng đến nhân dân.
Nhân dân phải đổ mồ hôi.
Đóng thuế cho việc đó.
Thật nực cười rằng.
Những kẻ như Nguyễn Văn Đài.
Đã đóng góp gì cho đất nước?
Hay chỉ phá hoại, ghen tức.
Trước những thành quả của dân tộc.
Mà lộng ngôn như vậy.
Dù là sự ngu muội của hắn.
Hay bị các thế lực thù địch lợi dụng giật dây.
Thì việc công kích bôi nhọ hình ảnh Bác Hồ.
Của Nguyễn Văn Đài.
Là một thủ đoạn vô đạo đức không thể dung thứ.
Nó cũng cho thấy.
Bản chất phản động của kẻ chống phá.
Bằng cách xuyên tạc, xét lại lịch sử.
Những người ở bên kia chiến tuyến.
Trong cuộc chiến tranh.
Mà Pháp xâm lược Việt Nam.
Rồi trong cuộc chiến tranh đế quốc Mỹ xâm lược Việt Nam.
Nhưng hầu như là không có bất kỳ ai.
Nói xấu về Hồ Chí Minh.
Người ta rất rất kính trọng.
Rất ngưỡng mộ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhưng mà hiện nay một đối tượng ấy là một số đối tượng.
Là làm cái loa.
Và thậm chí là ăn tiền.
Để làm cái việc xấu.
Không chỉ xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh đâu.
Mà còn xúc phạm vào cái niềm tin.
Vào cái tình yêu.
Của hàng triệu đồng bào Việt Nam.
Và xúc phạm vào cái phẩm giá.
Lương tri của loài người.
Đi trong cái dòng chảy đó là.
Là dân chủ, là tiến bộ, là khách quan.
Là sự thật và công bằng.
Khi mà Đảng ta ban hành chỉ thị số 03.
Chỉ thị số 05 về học tập.
Và làm theo tư tưởng, tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Tạo nên những đợt sinh hoạt chính trị.
Sâu rộng trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Thì một số phần tử cơ hội chính trị.
Lại lưu loa rằng.
Tư tưởng Hồ Chí Minh.
Là lỗi thời, là lý thuyết giáo điều.
Là sự sao chép máy móc chủ nghĩa Mác Lênin.
Không phù hợp với thực tiễn hiện nay.
Bởi thế, cần từ bỏ.
Để kịp đi với xu thế chung của thế giới hiện nay.
Vừa qua, hai đối tượng Lê Quang Ngọ.
và Lê Quý Trọng có bài viết.
Đặt ra nghi vấn rằng đảng sẽ tiếp tục.
Thu hoạch được gì từ cuộc vận động?
Học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Ở đó, chúng xuyên tạc.
Phủ nhận tư tưởng Hồ Chí Minh.
Hướng lái dư luận.
Đưa tư tưởng Hồ Chí Minh ra khỏi nền tảng tư tưởng của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tách rời tư tưởng Hồ Chí Minh.
Với chủ nghĩa Mark Lenin.
Rồi hàm hồ cho rằng.
Đường lối của Đảng Cộng sản Việt Nam hiện nay.
Không cần có tư tưởng Hồ Chí Minh.
Tất cả những luận điệu vô căn cứ.
Không có cơ sở khoa học.
Đều phục vụ cho ý đồ phá hoại nền tảng tư tưởng của Đảng.
Nhằm thực hiện âm mưu diễn biến.
Hòa bình của các thế lực thù địch.
Thực tiễn cách mạng Việt Nam đã cho thấy.
Tư tưởng Hồ Chí Minh được hình thành phát triển.
Trên cơ sở kế thừa.
Trong chọn lọc những tư tưởng giá trị truyền thống.
Của dân tộc Việt Nam.
Phù hợp với thực tiễn, hoàn cảnh lịch sử của đất nước.
Tiếp thu và vận dụng sáng tạo.
Tinh hoa văn hóa nhân loại.
Cả phương Đông và phương Tây.
Mà đỉnh cao là chủ nghĩa Mác Lênin.
Chính vì vậy.
Mà dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Của nhân dân Việt Nam.
đã giành nhiều thắng lợi, thành tựu quan trọng.
Mang tính lịch sử.
Suốt quá trình giành độc lập dân tộc.
đi lên chủ nghĩa xã hội.
Và công cuộc đổi mới đất nước hiện nay.
Tư tưởng mà người để lại.
Sẽ mãi là tài sản vô giá.
Trên con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Đưa đất nước ngày càng hùng cường, giàu mạnh.
Những di sản vô cùng.
của chủ tịch hồ chí minh
Hôm nay.
Có thể nói rằng.
Trong cái hành trình bí tứ dân tộc ta.
Chúng ta soi rọi.
Chúng ta đánh giá.
Chúng ta nhìn nhận.
Và chúng ta đi tiếp theo cái con đường.
Mà Bác và Đảng.
Đã lựa chọn, đã xác định.
Những giá trị.
Về đạo đức, về phong cách của Bác.
Vẫn còn sống mãi.
Vẫn đi cùng năm tháng.
Và trường tồn.
Soi đường cho cái sự nghiệp thắng lợi.
Của cách mạng Việt Nam.
Và thế giới người ta vẫn ghi nhận.
hồ chí minh sẽ tiếp tục
Tiếp tục.
Cái hình ảnh đại diện.
Cho những cái giá trị hiểu biết lẫn nhau.
Thúc đẩy sự đoàn kết.
Sự tiến bộ của nhân loại.
Tượng đài của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Được đặt trang trọng tại 22 quốc gia.
Nhưng đất nước này đã tự nguyện.
Dựng tượng đài của Bác.
Để tưởng nhớ về người anh hùng giải phóng dân tộc.
Doanh nhân văn hóa kiệt xuất của thế giới.
Đó là thực tế không thể phủ nhận.
Về sự ngưỡng mộ, kính trọng.
Của bạn bè quốc tế đối với người.
Có lẽ vì thế.
Mà khi cố gắng đi tìm câu hỏi.
Lý giải về hành động.
Của những kẻ cố tình uốn lưỡi.
Xuyên tạc sự thật.
Về một con người vĩ đại như Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người ta cho rằng.
Chỉ những kẻ có nhận thức khuyết tật.
Với động cơ bỉ ổi đê hèn.
Mới có thể nói được những điều không chút lương tri như vậy.
Những ngày này.
Trong mỗi chúng ta không khỏi bồi hồi xúc động.
Khi hướng tới ngày sinh của Bác.
Sống ở một đất nước hòa bình.
Chúng ta càng thấm thía hơn công lao to lớn của người.
Chương trình Góc nhìn sự thật.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Cũng xin được dừng lại tại đây.